Thứ sáu ngày 4 tháng 12. Mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua. Mở đầu là thông tin từ Bình Phước. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định đình chỉ điều tra bị can đối với ông Lương Hữu Phước, bị cáo uống thuốc trừ sâu, nhảy lầu tử vong tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước khi bị tuyên án 3 năm tù.
Theo quyết định đình chỉ điều tra bị can số 3 của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài ký ngày 2 tháng 12 năm 2020, sau khi tiến hành điều tra, thấy ông Lương Hữu Phước là người thực hiện hành vi nguy hiểm cho xã hội đã chết.
Căn cứ điểm A khoản 1 điều 230 và khoản 7 điều 157 Bộ luật Tố tụng hình sự, quyết định đình chỉ điều tra đối với bị can Lương Hữu Phước đã bị khởi tố bị can về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đưa ra xét xử vì tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ và tuyên phạt ông Phước 3 năm tù giam.
Tại phiên xét xử sơ thẩm và phúc thẩm lần hai, ông Phước tiếp tục bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước tuyên y án sơ thẩm.
Sau khi phiên tòa xử xong, cho rằng mình vô tội, ông Phước đã đến Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước cầm theo chai thuốc sâu đi lên tầng 2 của tòa nhà, uống hết chai thuốc sâu và nhảy xuống đất.
Hậu quả ông Phước tử vong sau đó.
Tại tỉnh Bình Dương, Công an thành phố Thủ Dầu Một đã tạm giữ đối tượng Huỳnh Thanh Chắc, sinh năm 1989, quê tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, ngày 2 tháng 12, bị hại Châu Thị Huỳnh Như, sinh năm 1995, chú tỉnh Sóc Trăng, đến quán karaoke Glory thuộc phường Tương Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một để xin việc làm.
Tại đây, Như được quản lý của quán karaoke nhận vào làm và cho ký giấy ứng lương số tiền 4,5 triệu đồng.
Nhưng thực tế Như không được nhận số tiền này. Đến 22 giờ cùng ngày, Như gặp quản lý để xin nghỉ việc.
Thì quản lý đòi Như phải trả số tiền 4,5 triệu nhưng Như không đồng ý vì cho rằng mình không nhận số tiền này.
Sau đó quản lý không cho Như nghỉ việc nên Như đã nhờ người báo công an phường.
Khi làm việc với công an thì hai bên đồng ý để Như nghỉ việc mà không phải trả lại số tiền 4,5 triệu đồng.
Khoảng 23 h 45 phút cùng ngày, khi Như đang ở bến xe Bình Dương, phường Phú Thọ để chuẩn bị đón xe về quê.
Thì Huỳnh Thanh Chắc là chủ quán karaoke Crowley tìm đến và dùng tay tát Như, giật chiếc điện thoại di động của Như trị giá khoảng 8,3 triệu đồng.
Lên mạng xã hội đặt mua quân phục cảnh sát và thẻ ngành công an nhân dân giả.
Sau đó lừa đảo người tình để chiếm đoạt gần 350 triệu đồng.
Với hành vi này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự đối với Trần Trung Can, 24 tuổi.
Trú tại xã Thạnh Đông A, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Can thừa nhận vào khoảng tháng 4 năm hai nghìn.
Thông qua mạng xã hội Zalo, Can quen và kết bạn với một cô gái là nhân viên của một siêu thị tại thành phố Rạch Giá.
Can giới thiệu mình là công an và có hai chiếc xe ô tô để cho người khác thuê tự lái.
Để tạo lòng tin, Ca lên mạng mua một bộ đồ cảnh sát với cấp hàm thượng úy.
Súng bắn đạn bi, còng số 8 và một số giấy chứng minh công an nhân dân giả do Can đứng tên.
Sau đó Can thuê một xe ô tô tự lái chạy đi gặp bạn gái và nói xe này là của mình mua.
Trả góp ngân hàng để làm phương tiện đi công tác.
Sau khi tiếp cận nhiều lần, biết bạn gái có tình cảm với mình nên Can nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng đã nhiều lần hỏi mượn tiền của người yêu với tổng số tiền là 10.000 đô la Mỹ và 43 triệu đồng.
Đồng thời muộn luôn chiếc xe mô tô của người này đem đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Đến ngày 20 tháng 11 năm 2020 vừa qua, nghi ngờ Can giả dạng cảnh sát để lừa mình.
Cô gái đã đến cơ quan công an trình báo.
Vào ngày 3 tháng 12, Can bị công an huyện.
Đất bắt giữ, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị và các bạn, theo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm ứng dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao để phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra ngày càng nhiều.
Và có những diễn biến phức tạp.
Nhiều vụ án mang tính chất lừa đảo xuyên quốc gia trên không gian mạng gây ra những thiệt hại lớn.
Các đối tượng lừa đảo sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn phạm tội tinh vi.
Và có xu hướng đan xen kết hợp giữa nhiều hình thức khác nhau.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Nhóm đối tượng bị bắt giữ là Lê Minh Hướng, Hoàng Như Linh, Đoàn Quang Đăng, cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tháng 10 năm 2019, Hướng mua một đường link và thiết kế giao diện website.
Tương tự chương trình Biệt tài tí hon của truyền hình VTV3 và các chương trình phát sóng có lượng người xem lớn.
Để tiếp cận, lấy trộm thông tin đăng nhập của người xem.
Sau đó dùng thông tin này để chiếm đoạt tài khoản Facebook của người dùng, mạo danh chủ tài khoản để nhắn tin mượn tiền.
Bằng thủ đoạn đó, từ tháng 4 năm 2020 cho đến nay, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt 46 tỷ đồng.
Của nhiều nạn nhân ở nhiều địa phương trong cả nước.
Cái việc chiếm cái quyền điều khiển các cái tài khoản mạng xã hội như là Facebook.
Sau đó thì tạo ra các kịch bản nhắn tin lừa đảo đến danh sách người thân bạn bè.
Của cái người bị hại, đưa ra các cái lời hứa hẹn như là gửi quà có giá trị.
Sau đó thì yêu cầu nạn nhân chuyển cái tiền nộp thuế hoặc cái nộp phí hải quan để rồi chiếm đoạt cái tiền đó.
Hoặc là gửi tin nhắn qua Facebook, qua Zalo, qua Viber, qua các cái nhóm trên cái mạng xã hội.
Thông báo trúng thưởng và đề nghị nộp phí để nhận thưởng.
Thế rồi gửi cái thông tin vay tiền tới cái danh sách bạn bè của cái cá nhân, của cái tài khoản bị chiếm đoạt.
Vay tiền. Và cái hoạt động này cũng trong cái thời gian qua là cũng diễn ra khá là phổ biến, khá là phổ biến.
Và có thể nói là đối tượng cũng đã lợi dụng cái hoạt động này để vay tiền, để lừa đảo được khá nhiều nạn nhân.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, công an tại 63 tỉnh thành phố đã tiếp nhận 776 vụ lừa đảo.
Do người dân trình báo với số tiền bị các đối tượng chiếm đoạt lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Ẩn núp dưới nhiều chiêu thức khác nhau.
nhưng cục an ninh mạng và công an đã tiếp nhận bảy trăm bảy mươi sáu vụ lừa đảo
Phòng chống tội phạm ứng dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Điểm chung là các đối tượng thường sử dụng công nghệ cao, ẩn danh dưới số điện thoại.
Giống hệt số điện thoại công khai của cơ quan công an, viện kiểm sát để gọi điện cho bị hại.
Thông báo họ đang bị kiện vì nợ tiền hoặc có liên quan đến một vụ án chuyên án.
Mà cơ quan công an đang điều tra xác minh đã có lệnh bắt của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Ngoài cái hoạt động của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Và công an các đơn vị địa phương trong việc đấu tranh triệt phá các băng nhóm tội phạm.
Người Việt Nam, người nước ngoài sử dụng không gian mạng để phạm tội.
Thì để chủ động phòng tránh các hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Thì chúng tôi thấy rằng người dân khi mà tham gia sử dụng các dịch vụ trên không gian mạng.
Thì chúng ta cũng phải nâng cao cái tinh thần cảnh giác.
Nhất là trong việc cung cấp, trao đổi, chia sẻ thông tin cá nhân trên mạng xã hội.
Thứ nhất là đó là việc tuyệt đối giữ bí mật cái thông tin cá nhân.
Không cung cấp các thông tin cá nhân.
Các số điện thoại, địa chỉ nhà ở và thông tin tài khoản ngân hàng.
Tài khoản các dịch vụ trên mạng cho bất kỳ người lạ nào.
Không chuyển tiền cho bất cứ ai, bất cứ yêu cầu nào.
Khi mà chúng ta không có cái căn cứ cụ thể rõ ràng.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm ứng dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Cũng cho biết các đối tượng bị hại đa phần thường là phụ nữ và người già trên 60 tuổi.
Nhưng cá biệt có trường hợp bị hại là cán bộ của các.

Đây đều là những bị hại ít cập nhật thông tin xã hội, báo chí.
Thiếu ý thức cảnh giác với tội phạm.
Khi xảy ra vụ việc, nạn nhân không biết thông tin về đối tượng.
Không biết tại sao bị mất tiền trong tài khoản hoặc lo sợ bị mất uy tín.
Nên không trình báo với cơ quan công an.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm ứng dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Khuyến cáo người dùng cũng nên thường xuyên thay đổi mật khẩu.
Không chia sẻ số tài khoản ngân hàng trên mạng xã hội.
Nếu cần có tài khoản ngân hàng công khai để giao dịch mua bán trên không gian mạng.
Thì tiền trong số tài khoản công khai cần giữ ở mức thấp nhất để tránh bị kẻ gian chiếm đoạt.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay, cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị có thông tin chính thức.
Về nguyên nhân vụ cháy xảy ra ở bãi kiểm hóa hải quan Lào.
Trạm Soi thuộc bản Đen Sa Vẳn, huyện Sepol, tỉnh Savannakhet, Lào.
Nằm đối diện và cách cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị khoảng 500 mét.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ 15 phút ngày 3 tháng 12.
Xe tải biển kiểm soát UN 0347 do Nguyễn Thanh Thủy sinh năm 1976.
chú thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cầm lái để vận chuyển thạch cao từ Lào về Việt Nam.
Khi chiếc xe này đỗ tại bãi kiểm hóa, lực lượng hải quan Lào kiểm tra thì xảy ra cháy nổ.
Nguyên nhân bước đầu được xác định là do chiếc xe chở thạch cao nói trên có dấu pháo phía dưới.
Lực lượng chức năng Lào dùng thanh sắt nhọn để kiểm tra vị trí cất giấu.
Do sơ suất, thanh sắt tiếp xúc với đá thạch cao gây phát lửa, pháo nổ và bốc cháy.
Vụ cháy khiến ba người chết, trong đó có hai thanh niên người Lào làm bốc vác hàng hóa thuê.
Cho công an và hải quan Lào và một phụ nữ người Việt Nam làm việc tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Vụ tai nạn cũng khiến 6 người khác bị thương nặng, trong đó có một người mang quốc tịch Lào và 5 người mang quốc tịch Việt Nam.
Vụ cháy nổ cũng khiến 4 xe tải, một rơ móc và một chiếc xe ô tô bán tải bị cháy hoàn toàn.
Nhà kiểm hóa hải quan Lào và một số tài sản khác cũng bị thiêu rụi.
Theo phản ánh của nhiều hộ dân tại thị trấn Ia Tling, huyện Cư Rút của tỉnh Đắk Nông.
Vào rạng sáng qua ngày 3 tháng 12, thủy điện Buôn Cốp đã xả nước gây thiệt hại nặng nề cho nhiều hộ dân nuôi cá trên sông Sêrêpốk.
Với ước tính ban đầu thiệt hại hàng tỷ đồng.
Phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Đây là hiện trường lồng bè nuôi cá của gia đình ông Tống Văn Trung ở thị trấn Ea Tờ Linh, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Sau khi thủy điện xả lũ, hàng chục lồng nuôi cá lăng trị giá gần 5 tỷ đồng của gia đình ông Trung đã bị cuốn theo dòng nước.
Nó cũng chảy còn so với đây thì không bằng nửa đây.
Vì là nó qua là nó còn cách dưới này nó chỉ nơi cao nó dâng lên bình thường là cỡ hơn 2 mét thôi.
Nhưng như bữa nay là dâng cỡ này lên tới 6 mét rồi.
Nay là nó chảy gấp đôi ngày hôm qua, từ lúc đêm đến giờ.
Cùng chung cảnh ngộ với gia đình ông Trung thì gia đình bà Hoàng Yến Linh cũng đã trôi mất hai cái thuyền.
Sáu lồng cá chấm, cá lăng và 100 con gà thịt với tổng trị giá thiệt hại của gia đình bà khoảng 1 tỷ đồng.
Gia đình nhà tôi là.
Ở Hòa Phú mà lên đây lập nghiệp dạy ở bên này xong.
Bây giờ nuôi cá được 2 năm nay, chuẩn bị xuất.
Cá chấm được cỡ 5 tấn và cá lăng 200 con, cá sông.
Trôi hết, gia đình cực khổ lắm.
Lên đây thằng anh thì bây giờ bỏ đi làm xa.
Bố thì bị đau tim, hai vợ chồng già ở nhà nuôi cá hộ con.
Mà bây giờ chuẩn bị xuất thì bây giờ nước dâng cao như vậy.
Gia đình không biết như thế nào.
Tại hiện trường, ông Hồ Sơn, trưởng phòng nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn, là phó ban phòng chống lụt bão huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông khẳng định.
Đến sáng ngày 3 tháng 12 gần 7 giờ 30 phút.
Ông mới nhận được thông báo xả lũ của thủy điện Buôn Cốp.
Việc này là sai so với quy chế phối hợp giữa các bên.
6 giờ sáng thì tôi nhận thông tin của người dân.
Và đến 7 giờ 30 thì tôi có nghe là một cái anh vận hành.
Trên cái hồ thủy điện Buôn Cốp.
Anh có báo là xã cả tràn cả chạy máy là 1.001.
Mét khối trên giây.
Và sau đó thì tôi mới cho anh em đi khảo sát lại.
Trên sông thì hiện nay ra đây thì nó thiệt hại cái khu vực này cũng cỡ tầm 20.
Và dưới thượng lưu cỡ 10 lồng nữa.
Thì khi mà lồng bè mà nghe dân báo là trôi từ lúc 5 giờ.
Đến 7 giờ 30 ông mới gọi thì lúc này tôi cũng không trở tay không kịp.
Trong quy trình khi mà thông báo xả lũ thì thường thường phải.
Trong quy trình mà phối hợp thì phải gọi báo cho tôi.
Và khoảng cách đó cỡ tầm 3 tiếng.
Nhưng mà tuy nhiên ở đây là báo sau 2 tiếng rưỡi.
Rõ ràng thủy điện xả lũ lại không thông báo trước theo quy trình.
Và hậu quả thiệt hại cũng đã xảy ra.
Người dân nơi đây đang rất mong chờ các cơ quan chức năng.
Sớm vào cuộc để làm rõ trách nhiệm của thủy điện Buôn Cốp.
Để có hướng đền bù thỏa đáng cho người dân.
Thưa quý vị, trước nguy cơ phải đối mặt với làn sóng COVID-19 thứ ba.
Có nguyên nhân do bệnh nhân nhiễm COVID-19 số một.
Không tuân thủ các quy định về cách ly và lây bệnh cho bệnh nhân số ba.
Dẫn đến hậu quả nghiêm trọng khiến cho hàng trăm người trở thành F1.
Điều này cho thấy vấn đề quản lý người cách ly.
Đang có những lỗ hổng, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Bệnh nhân 1342 là trường hợp lây nhiễm COVID-19 từ khu cách ly.
Sau khi về nhà bệnh nhân này lại lây nhiễm cho bệnh nhân.
Từ bệnh nhân 1347 đến nay có hai bệnh nhân khác lây nhiễm.
Bộ Y tế cũng khẳng định bệnh nhân 1342 đã lây bệnh covid mười chín.
Trong khu cách ly tập trung khi tiếp xúc với một bệnh nhân khác.
Trong khi đó, theo quy định.
Khi cách ly y tế không được tiếp xúc với người khác. Căn cứ theo đúng các cái quy định hiện hành, căn cứ theo đúng các hướng dẫn hiện hành thì cái điều này hoàn toàn không thể xảy ra được. Thế nhưng mà chắc
Chắn là trong cái vấn đề mà vận dụng các cái quy định hiện hành.
Có một cái khâu nào đấy mà chúng ta chưa tính đến.
Và chính là vì những cái khâu mà chúng ta chưa tính đến.
Hoặc là có người nào đấy chưa thực hiện đúng theo các cái quy định.
Thì nó đã xảy ra cái tình huống này.
Vấn đề là phải đảm bảo đúng cách ly.
Là cách ly.
Cách ly là cách ly nghĩa là thế nào?
Có nghĩa là không tiếp xúc với những người xung quanh.
Nếu bần cùng phải tiếp xúc.
Thì phải tiếp xúc đúng theo hướng dẫn.
Cách, có những phương tiện phòng hộ.
Hạn chế tiếp xúc với người trong gia đình.
Và đương nhiên là không nên đi ra bất kỳ chỗ nào.
Đấy mới gọi là cách ly.
Việc bệnh nhân 1342 đi lại nhiều nơi.
Trong thời gian tự cách ly tại nhà.
Và lây cho bệnh nhân 133.
sau đó bệnh nhân một ba trăm bốn mươi bảy
Đáng ra cũng phải tự cách ly.
Vì tiếp xúc với người có nguy cơ.
Nhưng lại không có ý thức phòng bệnh.
Vẫn hoạt động đi lại nhiều nơi.
Bài học lần này cho thấy.
Rõ ràng chúng ta đang có quá nhiều lỗ hổng.
Trong việc quản lý, giám sát người phải cách ly.
Tại các cơ sở cách ly tập trung.
Cách ly tại nhà.
Thì những cơ quan y tế sở tại.
Cũng là vai trò rất quan trọng.
Những cơ quan giám sát phải được phân công.
Chẳng hạn như là.
Trong cái chúng ta huy động tổng lực.
Công an, bộ đội, thầy thuốc.
Rồi cán bộ cộng đồng, chính quyền.
Tất cả những cái đấy đều phải là.
Những thông tin hết sức là thông suốt.
Nếu chúng ta có thông tin đấy.
Chắc chắn là cái hệ thống của chúng ta sẽ giám sát tốt hơn.
Công tác cách ly.
Đã được Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh.
Cần phải giám sát chặt và thực hiện nghiêm.
Thế nhưng, đáng tiếc.
Kịch bản xấu nhất đã xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã chính thức khởi tố vụ án hình sự.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây không chỉ là bài học đắt giá về sự quản lý.
Lơi lỏng mà còn là bài học.
Về sự chủ quan của bản thân.
Chính những người ở diện phải cách ly.
Và người dân trong công tác phòng chống dịch bệnh. Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng, điều tra làm rõ vụ án mạng ở khu vực chợ Kim Biên khiến hai người thương vong. Theo điều tra, khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, một người đàn ông tên thường gọi là Tèo, khoảng 45 tuổi, mâu thuẫn với bà Tuyết Hờ, 53 tuổi, là trưởng ban quản lý của chợ Kim Biên. Tại tầng làm việc ở chợ Kim Biên, đường.